Đây cũng là những nội dung được các nhà báo quan tâm tại buổi họp giao ban báo chí chiều ngày hôm qua, 18 tháng 8.
Năm học mới 2015-2016, toàn thành phố có 2.585 đơn vị trường học và cơ sở giáo dục với trên 1,7 triệu học sinh, tăng 11 trường và 75.861 học sinh, 93.801 giáo viên, tăng 2.367 giáo viên.
Tổng kinh phí mua sắm trang thiết bị cho các cấp học chuẩn bị năm học mới là trên 574 tỷ đồng.
Bên cạnh việc nâng cao chất lượng dạy và học, tại buổi họp báo các cơ quan báo chí cũng đặt ra nhiều vấn đề trước thềm năm học mới.
Như việc sa thải 184 giáo viên mầm non ở huyện Sóc Sơn, công tác xây dựng và sửa chữa các phòng học lên tới vài trăm triệu đồng một phòng.
Việc xét tuyển đầu cấp, v.v. Và đặc biệt là các khoản thu chi đầu năm học gây ra tình trạng lạm thu, bức xúc trong dư luận.
Đại diện lãnh đạo Sở Giáo dục Hà Nội cho rằng, đến nay mọi công tác chuẩn bị cho năm học mới đã xong.
Bên cạnh đó, Hà Nội sẽ tiến hành thanh tra thu chi học phí, dạy thêm học thêm ngay đầu năm học mới. Nếu phát hiện các trường sai phạm sẽ có những biện pháp xử lý dứt điểm.